Theo thông cáo của Ủy ban Đối ngoại Quốc hội, nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang Thượng viện Quốc hội Liên bang Liên bang Nga do bà Valentina Matvienko.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang dẫn đầu sẽ thăm chính thức Việt Nam từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 2 năm 2000.
Trước thềm chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Thượng viện Nga, bà Valentina Matvienko.
Tờ Izvestia của Nga đã có bài viết đánh giá vai trò của chuyến thăm này trong quan hệ song phương.
Và sau đây chúng tôi xin được giới thiệu một số nội dung đáng chú ý của bài viết.
Theo bài viết, hợp tác kinh tế đang là mắt xích yếu nhất trong quan hệ giữa Moscow và Hà Nội.
Theo quan điểm của tôi, hai nước đang có những cơ hội lớn cho hợp tác đầu tư, thành lập liên doanh trong nhiều lĩnh vực.
Như năng lượng, chế tạo máy, công nghệ. Nhờ mở rộng quan hệ trực tiếp giữa các vùng của Nga và các tỉnh của Việt Nam.
mà thương mại song phương.

Tồn đọng giữa hai nước hiện nay là kim ngạch thương mại thấp.
Tôi hy vọng chuyến thăm của đoàn đại biểu Thượng viện Nga có thể là dịp để thể hiện công khai chính sách của Nga.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương và Đông Nam Á.
Tháng 1 năm 2016, Đảng Cộng sản Việt Nam đã tổ chức đại hội lần thứ 12.
Và lãnh đạo đất nước đã chọn một phụ nữ đứng đầu cơ quan lập pháp.
Qua đó tiến thêm một bước trên con đường dân chủ.
Quan hệ liên nghị viện giữa hai nước ngày hôm nay đang mang tính xây dựng.
Một số chuyên gia khác trong bài viết trên tờ Investia cũng bày tỏ hy vọng.
Vào khu vực thương mại tự do Việt Nam EAEU đã có hiệu lực từ tháng 10 năm 2000.
Dù vậy, mục tiêu tăng kim ngạch thương mại từ 3,8 tỷ đô la hiện nay.
Lên 10 tỷ đô la vào năm 2020 sẽ là một thách thức rất lớn.
Các chuyên gia cũng đánh giá vai trò của Quốc hội Việt Nam trong các quyết sách của đất nước.
Đang ngày một tăng trong những năm gần đây.

Hợp tác liên nghị viện với Việt Nam.
Là định hướng khá quan trọng cho quan hệ song phương.
Bà Valentina Ivanova Matvienko đã từng thăm Việt Nam vào năm 2005.
Với tư cách thống đốc Saint Petersburg và vào năm 2012 trên cương vị Chủ tịch Thượng viện Quốc hội Nga.